Cho người dân Quảng Ngãi một mùa Tết hạnh phúc và ấm áp, Phòng Công tác Đảng và Công tác Chính trị phối hợp với báo Công an Nhân dân.
Công ty bia Huda đã trao tận tay 300 suất quà cho người dân nghèo, mỗi suất trị giá 500.000 đồng cho người nghèo các xã Nghĩa Trung, huyện Tư Nghĩa, Nghĩa Hà, Tịnh Châu, thành phố Quảng Ngãi và Bình Long, Bình Dương, huyện Bình Sơn.

Hàng trăm suất quà và những lời thăm hỏi động viên của cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Quảng Ngãi đã góp phần giúp người dân nghèo, gia đình có hoàn cảnh khó khăn có một cái Tết ấm cúng hơn.